Tại tỉnh Quảng Trị, Ủy ban nhân dân huyện đảo Cồn Cỏ và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên 189 Bộ Quốc phòng.
Đã tổ chức lễ bàn giao đưa vào sử dụng tàu vận chuyển hành khách ra đảo Cồn Cò.
Việc đưa tàu chở khách vào sử dụng góp phần quan trọng để địa phương đưa du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Tàu cao tốc Cồn Cỏ Tourist mang số hiệu QT 00666 được đóng mới hoàn toàn với tổng kinh phí 24,1 tỷ đồng.
Tàu có vỏ và cabin bằng hợp kim nhôm, chiều dài 27,5 m, chiều rộng 5,5 m, chiều cao mạn 2,5 m, công suất 1.200 mã lực, tốc độ tối đa 25 hải lý một giờ.
Tàu Cồn Cỏ Tourist có thể chở 80 hành khách cùng biên chế 5 thuyền viên và hoạt động trong điều kiện gió cấp 5.
Việc đưa vào khai thác tàu cao tốc Cồn Cỏ Tourist không chỉ đáp ứng tốt nhu cầu đi lại của cán bộ, lực lượng vũ trang và nhân dân huyện đảo.
Mà còn tạo điều kiện quan trọng để địa phương đưa du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Góp phần tích cực vào phát triển kinh tế xã hội gắn với củng cố quốc phòng, an ninh huyện đảo.